Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trong hầm chui Tam Hiệp trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến hai thanh niên tử vong.
Trước đó thì hai người này đã chạy xe máy ngược chiều dưới hầm, dù hầm chui này cấm xe máy.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 giờ tối ngày 18 tháng 10, xe khách biển số 49B 01791 chưa rõ lai lịch lái xe, điều khiển xe lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ Bắc Nam.
Khi đến hầm chui Tam Hiệp thì va chạm với hai thanh niên đang đi xe máy biển số 60B1 37063 lưu thông ngược chiều trong hầm chui.
Mặc dù theo quy định trong hầm cấm xe máy, cú va chạm mạnh khiến cả hai thanh niên ngã xuống đường và bị xe khách hất văng và kéo lê gần 20 mét dẫn đến tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và điều tiết giao thông qua hầm chui hoạt động bình thường.